Hôm nay 11 tháng 9, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Bộ trưởng Ngoại giao Nhật Bản Taro Kono đến chào xã giao nhân dịp sang Việt Nam dự hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN 2000.
Và cùng Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh chủ trì cuộc họp Ủy ban Hợp tác Việt Nam Nhật Bản lần thứ 10.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ vui mừng trước sự phát triển nhanh chóng, thực chất và toàn diện của quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản.
Thủ tướng mong muốn tăng cường hợp tác ASEAN Nhật Bản và Mekong Nhật Bản, nhất là khi Việt Nam đảm nhiệm làm vai trò điều phối viên quan hệ ASEAN Nhật Bản giai đoạn hai nghìn.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị Bộ trưởng Ngoại giao Nhật Bản quan tâm thúc đẩy liên kết kinh tế giữa hai nước, đặc biệt là những lĩnh vực có nhiều tiềm năng.
Tiếp tục cung cấp vốn ODA cho Việt Nam trong các lĩnh vực xây dựng cơ sở hạ tầng, đào tạo nguồn nhân lực, ứng phó với biến đổi khí hậu, thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực cải cách hành chính.
Hỗ trợ Việt Nam xây dựng chính phủ điện tử, phối hợp thực hiện Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP và trong đàm phán Hiệp định Đối tác Kinh tế Khu vực RCEP.
Tăng cường tiếp nhận lao động Việt Nam, thúc đẩy giao lưu nhân dân và cùng phối hợp chặt chẽ trong các vấn đề quốc tế và khu vực trong thời gian tới.
Bộ trưởng khẳng định Nhật Bản đánh giá cao vai trò ngày càng chủ động và đóng góp tích cực của Việt Nam trong các vấn đề quốc tế và khu vực.
Đồng thời khẳng định Nhật Bản sẽ hỗ trợ Việt Nam nâng cao năng suất lao động, chia sẻ kinh nghiệm trong xây dựng chính phủ điện tử.